Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay thứ Bảy ngày 12 tháng 6 có những nội dung chính sau đây.
Mỗi cán bộ, đảng viên và tổ chức đảng đẩy mạnh rèn luyện, tu dưỡng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với trách nhiệm nêu gương.
Tiếp nối tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng chống Covid-19, đội ngũ 52 y bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an đã sẵn sàng chờ ngày lên đường chi viện cho Bắc Giang.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Toàn quốc sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và triển khai kết luận 01 của Bộ Chính trị khóa 13 về tiếp tục thực hiện chỉ thị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị. Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các bộ, ban, ngành và cơ quan trung ương.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tại 67 điểm cầu trên toàn quốc.
Tham dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các cục trực thuộc bộ, các học viện trường Công an Nhân dân.
5 năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Với nhiều cách làm mới, sáng tạo, thiết thực, ngày càng đi vào thực chất.
Việc rèn luyện tu dưỡng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với trách nhiệm nêu gương.
Trở thành việc làm chủ động, thường xuyên của mỗi cán bộ đảng viên và tổ chức đảng.
Từ đó nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, chỉnh đốn Đảng.
Trong cả nhiệm kỳ Đại hội 12, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã thành lập hơn 20 đoàn kiểm tra.
Tại hơn 30 ban bộ ngành địa phương về việc triển khai thực hiện chỉ thị 05 gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thực hiện kiểm tra đối với gần 16.000 tổ chức đảng và trên 47.700 đảng viên.
Qua đó giúp mỗi cán bộ đảng viên tự soi, tự sửa, tự điều chỉnh hành vi.
Tích cực rèn luyện đạo đức lối sống, tác phong công tác.
Công tác giáo dục tuyên.
Truyền tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được tăng cường, xuất hiện nhiều gương người tốt.
Việc tốt, mô hình hay, cách làm hiệu quả trong học tập và làm theo Bác, làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách của người dần trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của đời sống xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã trở thành biểu tượng cách mạng, khơi dậy khát vọng và niềm tin cho nhân dân Việt Nam.
Và nhân dân tiến bộ thế giới trong cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do, hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội. Tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh là tài sản tinh.

đã trở thành biểu tượng cách mạng khởi dậy khát vọng và niềm tin cho nhân dân việt nam
và nhân dân tiến bộ thế giới trong cuộc đời và sự nghiệp của chủ tịch hồ chí minh
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh cần tiếp tục tạo chuyển biến mạnh mẽ từ học tập sang làm theo.
Hiện thực hóa bằng những chương trình hành động, việc làm cụ thể của mỗi địa phương, cơ quan đơn vị.
Gắn việc học tập và làm theo Bác và nêu gương, trong đó đề cao vai trò trách nhiệm tiên phong.
Gương mẫu của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Người có chức vụ càng cao, cương vị càng lớn thì càng phải gương mẫu trong tu dưỡng rèn luyện.
Phẩm chất đạo đức, lối sống, phong cách, tác phong.
Lề lối công tác để quần chúng nhân dân noi theo, phải thể hiện được tư tưởng vững vàng.
Quan điểm đúng đắn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, hết lòng vì nước vì dân.
Có phong cách lãnh đạo khoa học, dân chủ, sâu sát thực tiễn, thật sự là hạt nhân đoàn kết.
Quy tụ, tạo động lực và phát huy trí tuệ tập thể.
Theo tinh thần Bác đã dạy, một tấm gương sống còn có giá trị hơn.
100 bài diễn văn tuyên truyền. Cứ làm đi, có hiệu quả, dân tin.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh phải nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Đẩy lùi tệ tham nhũng tiêu cực, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên.
Tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên, tạo dấu ấn rõ rệt về xây dựng Đảng.
Để Đảng ta thực sự là đạo đức, là văn minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ mong muốn việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, ngày càng đi vào chiều sâu, ngày càng thiết thực và hiệu quả.
Tích cực góp phần vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Vào công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cũng trong sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng và lãnh đạo các bộ ngành đã tham dự triển lãm.
Những tấm gương bình dị mà cao quý do Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức.
Nhân dịp kỷ niệm 131 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và hội nghị toàn quốc.
Sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai kết luận số 01 của Bộ Chính trị khóa 13 về tiếp tục thực hiện chỉ thị 05.
Triển lãm là tập hợp gần 200.
Ảnh và bài viết được lựa chọn kỹ lưỡng về những tấm gương tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi hình ảnh, mỗi bài viết là một câu chuyện cảm động về những con người bình dị.
Trong đó, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là việc làm thường xuyên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân về các chỉ thị.
Nghị quyết về việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là chỉ thị số 05 và kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Cùng với đó là 131 tấm gương tập thể cá nhân bình dị mà cao quý trong các lĩnh vực như.
Kinh tế xã hội, xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước và lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Trong đó, những hình ảnh về tấm gương người tốt việc tốt trong lực lượng công an nhân dân.
Là những minh chứng thực tiễn từ việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong giai đoạn qua, qua đó đóng góp quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chiều nay, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị nghiên cứu, học tập chuyên đề.
Về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, về ý chí tự lực, tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến, kết nối với hơn 6.000 điểm cầu trong toàn quốc.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị tại các điểm cầu trung ương có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo các ban đảng trung ương.
Ban Cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Cục phụ trách công tác Đảng, công tác chính trị.
Các đơn vị trực thuộc bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự đã nghe giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương giới thiệu chuyên đề toàn khóa Đại hội 13 của Đảng.
Việc nghiên cứu học tập chuyên đề nhằm tiếp tục nâng cao nhận thức cho Đảng bộ, đảng viên về nội dung.
Giá trị, ý nghĩa to lớn của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, nhất là về ý chí tự lực tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu kết luận, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị lãnh đạo cấp ủy các cấp quán triệt sâu sắc, đầy đủ tinh thần hội nghị sơ kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12, đặc biệt là chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị.
Tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu sâu sắc những nội dung chuyên đề, tiếp tục nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên.
Về nội dung, giá trị, ý nghĩa to lớn của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, nhất là về ý chí tự lực tự cường.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Ban tuyên giáo các cấp phải chủ động làm tham mưu giúp cho cấp ủy các cấp xây dựng kế hoạch, triển khai.
Chỉ đạo tổ chức nghiêm tới toàn thể cán bộ đảng viên và nhân dân.
Cùng với đó, hàng năm thi hành công tác kiểm tra, đôn đốc việc triển khai tại cơ sở.
Gắn với tình hình thực hiện nhiệm vụ cụ thể của từng ngành, từng địa phương, từng cơ quan, từng đơn vị.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đề nghị cấp ủy các cấp.
Chủ động sáng tạo, đổi mới hình thức học tập, tuyên truyền, đảm bảo chất lượng, thiết thực hiệu quả.
Trong đó hết sức chú ý và phải thực hiện thật hiệu quả kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12, góp phần củng cố tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Với chế độ xã hội chủ nghĩa, đặc biệt là phải khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy ý chí và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển mà Đại hội Đảng 13 đã đề ra.
Cùng với các bộ, ngành, cơ quan, đơn vị, việc triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng, cán bộ, chiến sĩ trong Công an Nhân dân.
Tổ chức thực hiện hiệu quả, tạo sự chuyển biến về nhận thức và hành động trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Qua đó đã xây dựng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân có lập trường chính trị vững vàng, trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, xuất hiện ngày càng nhiều những điển hình tiên tiến, hình ảnh nghĩa cử cao đẹp, nhân văn của lực lượng công an vì nhân dân phục vụ.
Với chủ đề xây dựng bản lĩnh người chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Tham luận đã một lần nữa khẳng định việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân đã hun đúc sức mạnh, ý chí, niềm tin và quyết tâm lớn của cán bộ chiến sĩ lực lượng phòng chống ma túy trong cuộc chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Nhưng đã là người cán bộ chiến sĩ trong lực lượng Công an Nhân dân thì 6 điều Bác Hồ dạy có thể nói, tôi đã nói là rất ngắn gọn, chỉ có 51 chữ thôi.
Nhưng Bác đã dạy tất cả.
Cách nghĩ, cách làm của một người cán bộ chiến sĩ công an.
Cụ thể hóa chỉ thị 05 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện chỉ thị 04 của Bộ Công an về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ đã làm sáng lên hình ảnh người công an đẹp trong lòng nhân dân.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đã tự xây dựng bản cam kết tu dưỡng rèn luyện.
Và phấn đấu hàng năm.
Đây cũng là một trong những tiêu chí để bình xét thi đua và nhận xét cán bộ đảng viên hàng năm.
Trên 500 mô hình phần việc cụ thể đã gắn nội dung học tập tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh với công việc đặc thù đơn vị, tạo sự chuyển biến cả về nhận thức và hành động đối với từng cán bộ chiến sĩ.
Trong những năm qua thì phong trào Công an Nhân dân học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Đã trở thành phong trào thi đua rộng lớn, liên tục, đã tạo cơ sở nền tảng tư tưởng, động lực, sức mạnh để xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, có phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng, có kỷ cương, kỷ luật, đoàn kết thống nhất, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc và phục vụ nhân dân.
Trên mỗi mặt trận luôn sáng lên hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống và trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm, giữ gìn sự bình yên cho nhân dân, là hình ảnh lực lượng công an trên tuyến đầu chống dịch với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Hay trong thiên tai bão lũ, những người chiến sĩ công an nhân dân đã đồng hành, sát cánh cùng nhân dân, thậm chí sẵn sàng chấp nhận hy sinh thân mình.
Từ năm 2016 đến nay, lực lượng công an có 65 đồng chí hy sinh, hơn 1.700 đồng chí bị thương, hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Khi thi hành nhiệm vụ. Đó là những tấm gương điển hình tiên tiến trong việc học tập và làm theo lời Bác.
Tôn vinh những tấm gương điển hình tiên tiến trong ngành của chúng ta.
Biết bao nhiêu cán bộ chiến sĩ ưu tú chứ, những tấm gương thậm chí là hy sinh cơ mà. Những tấm gương như vậy đấy để lại một cái thiện cảm rất tốt đẹp trong lòng dân.
Đúng là lời của bác là công an là bạn của nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn luôn xác định việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giáo dục rèn luyện cán bộ chiến sĩ học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy, gắn với cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ là nội dung trọng tâm, cơ bản, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, phấn đấu đến năm 2030 cách mạng chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Nhận thức đúng và vận dụng sáng tạo việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong thực tiễn hoạt động của từng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân sẽ là nền tảng, là yếu tố cốt lõi để toàn lực lượng không ngừng cố gắng, nỗ lực, xứng đáng với sự tin yêu, là thanh kiếm, là lá chắn bảo vệ chế độ, bảo vệ Đảng và bảo vệ nhân dân.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2021 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Sau 3 tháng tổ chức huấn luyện, mặc dù diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, tuy nhiên với tinh thần trách nhiệm và sự cố gắng nỗ lực khắc phục khó khăn của các đơn vị và cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ huấn luyện, quản lý khóa huấn luyện đã hoàn thành tốt nội dung, chương trình đào tạo.

Động chúc mừng 694 công dân đã hoàn thành tốt khóa huấn luyện, đồng thời yêu cầu các chiến sĩ nghĩa vụ cần xây dựng cho mình động cơ, mục đích phấn đấu đúng đắn, xác định việc tham gia nghĩa vụ công an nhân dân không chỉ là điều kiện, cơ hội để được học tập rèn luyện trong môi trường kỷ luật, mà còn là cơ hội để được cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong quá trình công tác tại đơn vị mới, bên cạnh việc hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn cần tiếp tục học tập, rèn luyện, trau dồi phẩm chất đạo đức, chấp hành nghiêm kỷ luật, điều lệnh công an nhân dân, bố trí thời gian để học tập, ôn luyện lại kiến thức để tham gia dự thi vào các trường công an nhân dân đạt kết quả tốt nhất.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 12 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 104 ca mắc mới, trong đó 103 ca ghi nhận trong nước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 44 ca, Bắc Giang là 41 ca, Bắc Ninh 16 ca, Hà Tĩnh 2 ca. Trong đó 101 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tổng cả ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 261 bệnh nhân và chữa khỏi cho 23 trường hợp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn hỏa tốc gửi các bệnh viện công lập và ngoài công lập yêu cầu sau giờ làm việc ở bệnh viện, nhân viên y tế chỉ nghỉ ngơi và làm việc tại nhà.
Tiếp xúc với những người xung quanh.
Nhằm hạn chế thấp nhất lây nhiễm chéo trong bệnh viện và nguy cơ lây nhiễm mầm bệnh từ bên ngoài vào, Sở Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện quán triệt tất cả viên chức, người lao động trong bệnh viện sau giờ làm việc ở bệnh viện.
Nhân viên y tế chỉ nghỉ ngơi và làm việc tại nhà, hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, không tụ tập bạn bè hoặc người thân, không ở cùng gia đình để sinh hoạt ăn uống, không đi đến những nơi đông người nếu không thực sự cần thiết.
Trong 24 giờ qua, các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận tổng cộng.
117 bệnh nhân điều trị COVID-19. Đây là ngày có số lượng bệnh nhân mới nhập viện cao nhất kể từ ngày 29 tháng 5 đến nay.
Khi tình hình dịch bệnh tại Bắc Giang vẫn còn diễn biến khó lường, cùng với lực lượng tuyến đầu chống dịch cả nước, lực lượng y tế công an nhân dân đã hăng hái lên đường chi viện.
Với họ, đó không chỉ là trách nhiệm của người chiến sĩ khoác lên mình hai màu áo mà còn là nghĩa tình đồng bào.
Tiếp nối tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Đội ngũ 52 y bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an cũng đã sẵn sàng chờ ngày lên đường chi viện cho Bắc Giang.
Bác sĩ Lê Thị Xuân và điều dưỡng Lê Thị Hồng Vân là hai trong số đội ngũ gồm 52 y bác sĩ tại Bệnh viện 199 lên đường chi viện, hỗ trợ tại Bệnh viện Dã chiến Bắc Giang.
Cả hai đều đã có kinh nghiệm điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19 trong các đợt dịch trước đó.
Không một chút băn khoăn, do dự.
Viện kêu gọi lực lượng chi viện, bác sĩ Xuân và điều dưỡng Vân đã xung phong tình nguyện tham gia, dù biết rõ nhiệm vụ này vô cùng gian nan, vất vả.
Đến thời điểm bây giờ thì mình cũng đã chuẩn bị về gia đình thì cũng tương đối rồi.
Còn công việc thì mình cũng đã từng tham gia chống dịch cũng một vài đợt rồi.
Nên mình rất là tâm lý, rất là sẵn sàng.
Nếu như mà khi nào là bệnh viện theo tiếng gọi của bệnh viện nói lên đường thì mình sẵn sàng đi lên đường cùng bạn bè ra.
Bắc Giang thôi.
Đồng nghiệp mình đang ở Bắc Giang thì họ cũng có gia đình, cũng có con nhỏ, họ cũng như mình.
Nhưng mà họ đã phải gồng hết sức mình lên để chống chọi với lại dịch bệnh đang ở Bắc Giang, đang rất là vấn đề nóng bỏng.
Thì mình hiện tại ở đây thì trên người vừa khoác áo của chiến sĩ, vừa khoác trên mình áo blue.
Thì không nghĩa lý gì mà mình lại không nghĩ đến những người đó, và mình luôn luôn sẵn sàng với mong muốn là tham gia một phần nhỏ để cống hiến.
Đội ngũ chi viện của bệnh viện 199 trong đợt này gồm 15 bác sĩ, 30 điều dưỡng và 7 nhân viên kỹ thuật.
Phần lớn đều là các y bác sĩ trẻ có kinh nghiệm chuyên môn vững vàng.
Trước đó, Bệnh viện 199 đã tổ chức tập huấn, hướng dẫn phác đồ điều trị, chăm sóc bệnh nhân mắc Covid-19.
Và hướng dẫn các biện pháp phòng hộ cá nhân, kiểm soát nhiễm khuẩn trong khu cách ly.
Chương trình tập huấn này để cho bác sĩ và y tá cùng chủ động điều trị và chăm sóc người bệnh covid.
Bên cạnh đó thì cái đội ngũ mà xung phong tham gia điều trị chăm sóc người bệnh Covid ở Bắc Giang đợt này thì đã được tiêm phòng mũi 1 về vaccine để phòng ngừa Covid.
Đấy là cái mà chủ động.
Nếu mà thời gian cho phép thì chúng tôi sẽ tiến hành tiêm mũi 2 cho lực lượng cán bộ tham gia chống dịch đợt này để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia chống dịch.
Được biết trong đợt này, đoàn công tác gần 200 y bác sĩ bệnh viện 199.
Và Bệnh viện 30 Tháng 4 Bộ Công an sẽ cùng lên đường chi viện Bắc Giang.
Hiện tại, mọi công tác chuẩn bị về nhân lực và tinh thần của cán bộ chiến sĩ bệnh viện 199 đã sẵn sàng.
Chờ lệnh lên đường với một quyết tâm.
Bắc Giang sẽ sớm dập được dịch.
Việt Nam sẽ đẩy lùi Covid 19.
Tin bão, do ảnh hưởng của bão số 2 ở huyện đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đã có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa tính từ 7 giờ đến 19 giờ hôm nay phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 110 km về phía nam.
Cách đất liền khu vực từ Hải Phòng đến Nghệ An khoảng 210 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh.
Thành phố khu vực Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ đêm nay đến hết ngày mai 13 tháng 6, ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Mưa lớn ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến hết ngày 14 tháng 6.
Do ảnh hưởng của rìa phía tây cơn bão nên trong đêm nay và sáng mai.
Ở Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có nguy cơ cao xảy ra rông, lốc, sét, gió giật mạnh.
Để chủ động phòng tránh bão số 2, đến 20 giờ ngày hôm nay 12 tháng 6.
Nhiều tỉnh thành phố bao gồm Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Đã thực hiện cấm biển. Hiện nay vẫn còn 267 tàu hoạt động trên vịnh Bắc Bộ.
Các tỉnh thành phố ven biển đã thông báo hướng dẫn kiểm đếm 54.673 tàu thuyền.
Phương tiện hoạt động trên biển với 235.111 người vào nơi tránh trú an toàn.
Hiện nay còn 267 tàu hoạt động ở Vịnh Bắc Bộ.
Thuộc khu vực nguy hiểm và đang di chuyển vào bờ.
Trong đó tỉnh Thanh Hóa có 20 tàu, Nghệ An 135 tàu, Quảng Ngãi 111 tàu và Bình Định 1 tàu.
Tính đến 18 giờ cùng ngày, các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình đã kêu gọi sơ tán 7.407 người.
Trên các tròi canh nuôi trồng thủy sản, tàu thuyền và các khu vực neo đậu, trú tránh.
Trong đó tỉnh Quảng Ninh 4.200 người, thành phố Hải Phòng 762 người, tỉnh Thái Bình.
tỉnh nam định một hai trăm linh
Tỉnh Nam Định 1.228 người và tỉnh Ninh Bình là 2.621 người.
Thông tin về giáo dục. Thưa quý vị, ngày hôm nay hơn 93.000 thí sinh thủ đô đã hoàn thành ngày thi đầu tiên kỳ thi vào lớp 10.
Có thể nói đây là lần đầu tiên thành phố Hà Nội tổ chức một kỳ thi với mục tiêu kép.
Đó là vừa phòng dịch, vừa đảm bảo kỳ thi diễn ra tốt đẹp.
Để đảm bảo cho kỳ thi được an toàn, thành phố đã có sự chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Xây dựng kịch bản nhiều tình huống có thể xảy ra để kịp thời ứng phó.
Tuy nhiên thì trong ngày thi đầu tiên, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận được nhiều tình huống đặc biệt.
Có những tình huống giả định có trong kịch bản, thế nhưng cũng có những tình huống đặc biệt phát sinh trên thực tế.
Kịch bản dự phòng chuẩn bị trước ngày thi.
Tình huống giả định sẽ có thí sinh bị sốt và mong muốn được hoàn thành bài thi.
Thí sinh sẽ được ban tổ chức bố trí phòng thi đặc biệt.
Và tình huống thực tế diễn ra ngay tại.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Lê Ngọc Hân, Hà Nội.
Thí sinh này đã đến điểm thi với 3 lần đo nhiệt độ vẫn 37 độ trở lên.
Nên em đã được đặc cách đến phòng thi cách ly dự phòng để đảm bảo an toàn.
Một thí sinh thì sau khi đo thân nhiệt không đảm bảo và được sự xác nhận của y tế phường và y tế quận.
Chúng tôi đã tổ chức kỳ thi riêng cho em đó ở phòng dự phòng.
Sau đó bộ phận y tế vẫn tiếp tục là đo thân nhiệt để kiểm tra xem là có ảnh hưởng gì không.
Đảm bảo sức khỏe để cho em, động viên em tiếp tục tham gia cái buổi thi cho buổi sáng mai.
Đó là tình huống đã được xây dựng kịch bản từ trước.
Tuy nhiên, cũng có những tình huống dở khóc dở cười.
Tại một số điểm thi đã ghi nhận thí sinh đến nhầm điểm thi.
Đặc biệt, có điểm thi, lực lượng công an phải huy động xe ô tô để chở các em đến đúng điểm thi.
Có thể nói, những tình huống đặc biệt này chỉ xuất hiện ở kỳ thi vào lớp 10 năm nay.
Nguyên nhân do sự chủ quan của thí sinh, phụ huynh.
Bên cạnh đó, còn do năm nay thí sinh phải làm thủ tục thi online.
Nên nhiều em không được làm quen với điểm thi trước ngày thi chính thức.
Cũng trong sáng nay, cơn mưa to từ sáng sớm khiến cho nhiều phụ huynh lo lắng.
Nhiều gia đình đã đưa con đến điểm thi từ rất sớm.
Do có kịch bản phân luồng cũng như lực lượng an ninh túc trực từ sớm nên không có sự cố gì xảy ra. Sáng nay thì lực lượng công an đã triển khai từ 6 giờ, mỗi cái tổ công tác thì đều bố trí thêm lượng dân quân thường trực, rồi lực lượng tự quản bảo vệ dân phố để chia ra để cùng với bảo vệ cũng như lực lượng xung kích của trường để tổ chức triển khai đón tiếp.
Có thể nói trong tình hình dịch bệnh, việc tổ chức kỳ thi sẽ có ảnh hưởng ít nhiều.
Tuy nhiên, qua những tình huống bất ngờ đã cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ các điểm thi.
Chủ động ứng phó với những tình huống bất ngờ nhất.
Đảm bảo học sinh hoàn thành tốt kỳ thi.
Để thí sinh cũng như giám thị có điều kiện thuận lợi nhất trong quá trình di chuyển đến điểm thi an toàn, đúng giờ.
Lực lượng chức năng nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng đã tăng cường cắm chốt.
Tại nhiều tuyến đường trên địa bàn Hà Nội để điều tiết, phân làn, phân luồng.
Duy trì tốt trật tự an toàn giao thông trên các tuyến giao thông chính và xung quanh các địa điểm tổ chức thi.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng chức năng đã có mặt tại các điểm thi.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo hoạt động giao thông luôn thông suốt, an toàn.
Không để xảy ra tình trạng thí sinh, giám thị đến các địa điểm tổ chức thi muộn do ùn tắc.
Trong thời gian diễn ra kỳ thi từ đầu đến cuối.
Ban chỉ huy đội có giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ và các tổ tuần tra kiểm soát.
Luôn luôn phải đảm bảo an toàn giao thông được thông suốt.
Để cho người nhà và các thí sinh được tham gia giao thông được an toàn.
Để kỳ thi được thành công.
Đặc biệt hơn là tại các điểm đầu ra vào của các trường diễn ra các kỳ thi.
Thì lực lượng chức năng sẽ đảm bảo 100% trong thời gian diễn ra môn thi.
Khó khăn là trời thời tiết trời mưa.
Nhưng mà thuận lợi thì trên cái luồng đường giao thông thì thuận lợi.
Các cảnh sát giao thông, các đoàn thanh niên có chỉ dẫn cho em nó về cô.
Cùng phụ huynh đến trường kịp thời, đúng giờ.
Để dự thi.
Tránh tình trạng phụ huynh tập trung đông người trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các chốt chặn dẫn vào điểm thi.
Vào thời điểm kết thúc buổi thi, tình hình giao thông trở nên phức tạp.
Đặc biệt là tại khu vực cổng trường.
Nhằm hạn chế tối đa xảy ra tình trạng lộn xộn cũng như ùn tắc.
Lực lượng chức năng đã phối hợp triển khai nhiều biện pháp khác nhau.
Để giải tỏa áp lực giao thông.
Bố trí tất cả các lực lượng.
Tăng cường thêm ngày hôm nay để bảo vệ tuyển sinh cho các cháu thi vào lớp 10.
Phối hợp cùng với lại lực lượng thanh tra giao thông.
Lực lượng công an phường và thành đoàn Hà Nội.
Để đảm bảo các vị trí được phân công phân luồng thuận lợi cho người dân đi lại.
Và đưa các cháu đến trường đúng thời gian.
Nếu mà gặp những cái trường nào mà gặp sự cố hoặc là gặp khó khăn khi đang trên đường để đến điểm thi.
Thì lực lượng chức năng như bọn tôi sẽ bố trí phương tiện.
Để đưa thí sinh và người nhà thí sinh đến nơi thi kịp thời nhất.
Lực lượng sinh viên tình nguyện với các anh cảnh sát giao thông.
Với lực lượng chức năng là tương đối tốt. Như thế này thì anh nghĩ là rất đảm bảo.
Đảm bảo về an toàn giao thông, rồi thì đảm bảo cho các cháu thi.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng tuyên truyền tới phụ huynh học sinh.
Thực hiện nghiêm việc không giao xe mô tô, xe gắn máy cho học sinh.
Khi chưa có giấy phép lái xe, chưa đủ điều kiện theo quy định của pháp luật.